phòng phòng chống tội phạm mua bán người cục cảnh sát hình sự tổng cục cảnh sát bộ công an

Lãnh đạo phòng 6 Cục Cảnh sát Hình sự đã yêu cầu Công an tỉnh Kiên Giang cùng phối hợp xác minh thông tin về ba em bé, về nhóm đối tượng có tên Mỹ Lan. Cùng với đó tìm hiểu xác minh rõ thông tin người đàn ông Trung Quốc đã cung cấp. Người đàn ông Trung Quốc.

và các loại tội phạm xâm hại trẻ em được giao trực tiếp tham gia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
Ra ngoài. Đấy. Và đương nhiên rằng là sẽ bị bán đi chỗ khác hoặc bị bóc lột hơn mà cắt mọi thông tin liên lạc. Ngoài anh ấy ra thì hiện nay không có một cái nguồn thông tin nào khác để các em có thể tiếp cận. Trao.
Số phận của ba em nhỏ đang ngàn cân treo sợi tóc nếu không nhanh chóng giải cứu kịp thời.
Thì tính mạng của các em sẽ bị đe dọa hơn lúc nào hết.
Trước tình thế cấp bách về mặt thời gian, tổ trinh sát gấp rút trao đổi với công an Trung Quốc.
Yêu cầu phía bạn trợ giúp trong quá trình giải cứu, phối hợp với lãnh sự quán Việt Nam tại Quảng Đông.
Để nắm được thông tin, hỗ trợ cũng như tìm biện pháp để bảo hộ thông tin.
Và cùng với đó một tổ công tác nhanh chóng sang Trung Quốc để làm việc.
Một mặt, các trinh sát động viên giúp các em ổn định về tâm lý.
Một mặt hướng dẫn người đàn ông Trung Quốc tìm cách giải cứu các em và đưa các em tạm thời đến nơi an toàn.

Ngay sau đó, ban chuyên án cùng với Công an tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc đã tiến hành giải cứu các cháu ngay trong đêm.
Đưa các cháu về Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Có thể nói, việc làm thế nào vừa đảm bảo nguyên tắc đối ngoại trong công tác quốc tế về phòng chống tội phạm.
Vừa giữ được tín nhiệm đối với người duy nhất hỗ trợ giải cứu nạn nhân cũng như đảm bảo.
An toàn tính mạng cho các nạn nhân là vấn đề đau đầu khiến các cán bộ chiến sĩ phòng 6 Cục Hình sự phải xây dựng kế hoạch chi tiết tỉ mỉ.
Vừa phải đấu trí, đấu lý, vừa phải tính toán kỹ đường đi nước bước và chạy đua với thời gian.
Các em ấy cũng như những con em của chúng tôi thôi.
Rời xa gia đình một ngày rất lo lắng và các em đang ở cái nơi mà không được bảo vệ, không có một chút cơ sở nào.
Thì cái chúng tôi lo lắng nhất là làm sao đảm bảo an toàn của các em.
Bằng bất cứ biện pháp nào đó hợp pháp, đảm bảo đối ngoại và đưa được các em về nước.
Lúc đó chúng tôi mới an tâm.
khi các em xuất hiện ở việt nam có an toàn lúc đó chúng tôi mới cảm thấy an toàn nhẹ nhõn thở phào
Khi trở về, các em sẽ phải tiếp tục đối mặt với những khó khăn về kinh tế và rất có thể sẽ tái trở thành nạn nhân của bọn tội phạm buôn người.
Bằng tình cảm của những người chiến sĩ công an hết lòng vì nhân dân.
Các anh trăn trở thế nào để giúp.
Các em có một cuộc sống tốt hơn.
Để đảm bảo cuộc sống tối thiểu cho các em trong thời gian học tập.
Thế thì chúng tôi bàn với gia đình của ông ngoại của cháu.
Cắt cho hai mẹ con của em một mảnh đất là 360 mét vuông đất.
Và chúng tôi kêu gọi chính quyền địa phương hỗ trợ.
Để làm thủ tục cấp sổ đỏ đứng tên mẹ và cháu.
Để việc xây dựng ở trên mảnh đất là đảm bảo sự hợp pháp.
Đối với lại hai mẹ con.
Sau khi có giấy tờ rồi.
Chúng tôi đã trao đổi lại với các tổ chức vùng xanh.
Hỗ trợ để xây dựng nhà cho em trên cái mảnh đất đó.
Để đảm bảo có thể loại trừ được cách tốt nhất.
Những nguy cơ tái trở thành nạn nhân của bạo lực.
Xâm hại tình dục cũng như là có thể trở thành.
Những cái nạn nhân của cái tệ nạn khác.
Giờ đây, mỗi em đều có một cuộc sống ổn định.
Và đó cũng là.
Điều khiến những người lính hình sự cảm thấy vui nhất.
Chúng tôi rất mừng vì cái việc đó.
Thấy rằng là như vậy là cái mà mục đích của chúng tôi.
Trợ giúp em đã gần như đạt được.
Đúng các yêu cầu đặt ra.
Một là đảm bảo sự an toàn.

Để cho em có một cái sinh kế để đảm bảo cuộc sống lâu dài.
Đối với các anh, chống tội phạm mua bán người.
Và giải cứu các nạn nhân là cuộc chiến không bao giờ ngơi nghỉ.
Các anh chỉ yên tâm khi biết nạn nhân giải cứu.
Đã trở về an toàn trong vòng tay yêu thương của gia đình.
Và không chỉ có thế, các anh còn chắp cánh là động lực.
Chắp cánh cho ước mơ dang dở của.
Các em. Dù là ngày hay đêm.
Các anh lại tiếp tục lên đường.